Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết có sự phân hóa giữa phía Đông và phía Tây Bắc Bộ.
Cụ thể là khu vực phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, bao gồm cả khu vực Hòa Bình.
Thời tiết chủ đạo là có sương mù nhẹ vào đêm và sáng, đồng thời có thể đi kèm với mưa phùn vào thời điểm này.
Ban ngày trời vẫn nhiều mây, đôi lúc có những khoảng nắng nhưng nhiệt độ không tăng cao lên nhanh được.
Phổ biến trong khoảng từ 17 đến 25 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh thành Tây Bắc Bộ, mưa ít xảy ra hơn, ban ngày trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cũng cao hơn đôi chút.
Với nhiệt độ giao động từ 17 đến 28 độ, một số nơi thuộc khu Tây Bắc có thể trên 30 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, thời tiết ở Bắc Trung Bộ cũng tương tự như phía Đông Bắc Bộ.
Với trời nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vào đêm và sáng, tập trung chính là tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Ban ngày trời có lúc hửng nắng và nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
giao động trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng trở vào đến phía Nam phổ biến là có mưa vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa là 27 hai mươi chín độ.
Riêng Ninh Thuận và Bình Thuận có nơi cao hơn ở mức 30 ba mươi hai độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì thời tiết khá ổn định.
Phổ biến chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, ngày nắng, với nhiệt độ cao nhất chiều mai tại Tây Nguyên.
Ở trong ngưỡng 28 ba mươi một độ, còn Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi miền Đông Nam Bộ xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày trên 35 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió.
Đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù dài rác.
Đêm và sáng trời rét, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 15.